Chặt chém khách du lịch, đây là một vấn đề nan giải gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến ngành du lịch của nước ta.
Mặc dù đã có sự vào cuộc của các đơn vị chức năng, thế nhưng nạn treo kéo và ép khách du lịch vẫn còn tồn tại, gây cảm giác khó chịu cho nhiều người.
Hàng rong trèo kéo, đeo bám, taxi, xích lô tăng giá đắt đỏ là nỗi ám ảnh của không ít khách du lịch khi đến Hà Nội.
Hiện nay, hiện tượng trèo kéo khách du lịch đang trở thành một vấn nạn, đặc biệt là đối với những nơi có địa điểm du lịch nổi tiếng ở Việt Nam.
Khiến cho việc đi du lịch trở thành nỗi ngán ngẩm mỗi khi khách du lịch đặt chân đến.
Hình ảnh vô cùng phản cảm và có ảnh hưởng không nhỏ tới bộ mặt và vẻ đẹp của thủ đô cũng như là đất nước.
Đưa ra những cái biện pháp mạnh tay hơn thì sẽ răn đe được mọi người nhiều hơn.
Mới đây nhất, Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đã làm rõ 9 đối tượng đánh giày, bán hàng rong có hành vi trèo kéo, ép du khách mua hàng giá cao tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Các đối tượng cướp tiền trắng trợn của du khách bằng cách ép buộc phải đánh giày.
Thậm chí là giằng giật giày từ chân du khách để lau, sửa chữa, rồi hét giá trên trời.